Ngày 8 tháng 11, Ban Quản lý Phố cổ Hà Nội đã tổ chức họp báo thông tin về hoạt động kỷ niệm Ngày Di sản Văn hóa Việt Nam ngày 23.
Chuỗi hoạt động văn hóa với chủ đề Tiếng tơ sẽ diễn ra từ ngày 22 tháng 11 đến ngày 15 tháng 12 tại nhiều điểm di tích trên khu phố cổ Hà Nội.
Theo đó, tại ngôi nhà di sản 87 Mã Mây sẽ tổ chức hoạt động với chủ đề Huyền thoại trà di sản, tổ chức triển lãm ảnh với chủ đề Di sản trong lòng Hà Nội.
Tại Trung tâm Giao lưu Văn hóa Phố cổ Hà Nội sẽ tổ chức các hoạt động như trưng bày giới thiệu một số công đoạn làm tơ của nghệ nhân, trình diễn thời trang tiếng tơ, tổ chức biểu diễn âm nhạc nghệ thuật.
Các hoạt động nhằm giới thiệu các giá trị di sản, đồng thời tăng cường hợp tác giao lưu giữa các địa phương trong cả nước, nhằm bảo tồn và phát huy các giá trị di sản văn hóa của dân tộc.